Truy nã số 01 ngày 4 tháng 5 năm 2016 của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Má A Giống, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn San 2, xã Hoàng Liên, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội mua bán đánh tráo hoặc chiếm đoạt trẻ em, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 6 tháng 8 năm 2015 đối với đối tượng Ly Thị Thò, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Nà Cuổng 2, xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Và đối tượng Sùng Thị May sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngải Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã số 366 ngày 12 tháng 8 năm 2016 của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai cũng về tội mua bán đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.